Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 145 sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định số 86 ngày 2 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ.
Quy định về cơ chế thu, quản lý học phí đối với cơ sở giáo dục thuộc hệ thống giáo dục quốc dân và chính sách miễn giảm học phí.
Hỗ trợ chi phí học tập từ năm học 2015 2016 đến năm học hai nghìn.
Theo đó, Nghị định số 145 bổ sung đối tượng được miễn học phí là trẻ em học lớp mẫu giáo 5 tuổi ở các vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Có cha mẹ hoặc có cha hoặc có mẹ hoặc có người chăm sóc trẻ em hoặc trẻ em thường trú ở xã, thôn đặc biệt khó khăn, vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Các xã đặc biệt khó khăn, vùng bãi ngang ven biển, hải đảo theo quy định của Thủ tướng Chính phủ và cấp có thẩm quyền.
Nghị định số 145 có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 12 năm 2018.